Trần Văn Hà, chú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đang bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó khi đang điều khiển xe ô tô trên quốc lộ 38 thuộc thị xã Duy Tiên, anh Lê Sĩ Lăng trú tại thị xã Duy Tiên.
Đã bị một nhóm đối tượng đi xe máy ném đá làm thủng kính chắn gió, khiến anh Lăng bị bỏng hỏng mắt phải và chấn thương sọ não.
Qua đấu tranh, lực lượng chức năng xác định Trần Văn Hà là thủ phạm. Hà khai nhận sau khi uống rượu bia đã cùng một số đối tượng khác.
Đi ném đá kính ô tô đi ngược chiều ở các đoạn đường vắng.
Cơ quan công an cũng làm rõ Hà và các đối tượng đã gây ra nhiều vụ ném kính ô tô ở trong và ngoài địa bàn.